Giá vàng sôi động trong những ngày đầu tiên của tháng 6 với đà bật tăng mạnh.
Vàng SJC đã chạm lại mức 49 triệu đồng một lượng. Cụ thể, sáng mùng 1 tháng 6.
Vàng miếng SJC tăng 100.000 đồng đến 130.000 đồng một lượng so với cuối tuần qua.
Exim Bank mua vào lên 48,68 triệu đồng một lượng, bán ra 48,88 triệu đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC mua vào lên 48,65 triệu đồng một lượng.
Bán ra 49 đến 49,02 triệu đồng một lượng. Giá vàng trong nước bám sát giá vàng thế giới.